Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đại sứ trưởng phái đoàn Liên hiệp châu Âu EU tại Việt Nam.
Giorgio Aliberti nhân kỷ niệm 30 năm quan hệ Việt Nam EU.
Thủ tướng nêu rõ, EU là một đối tác hàng đầu của Việt Nam trên các lĩnh vực quan hệ với EU.
Mang tính chiến lược và có vị trí quan trọng trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, sau khi EVFTA có hiệu lực, hai bên đã tích cực triển khai nhiều công việc.
Nhưng đáng chú ý nhất là hiệp định này đã đem lại hiệu quả tức thì cho cả hai bên.
Là Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam rất mừng khi thiết lập quan hệ đối tác chiến lược ASEAN EU.
Tin tưởng hai bên sẽ có nhiều hợp tác hiệu quả thời gian tới.
Đánh giá cao EU tiếp tục thể hiện tiếng nói tích cực, ủng hộ tinh thần thượng tôn pháp luật quốc tế.
Và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, UNCLOS 1982 tại Biển Đông.
Thủ tướng cảm ơn EU đã hỗ trợ Việt Nam đảm nhiệm thành công năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và tiếp tục hỗ trợ Việt Nam hoàn thành nhiệm kỳ Ủy viên không thường trực Hội đồng.
bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tiếp đại sứ New Zealand Wendy Matthew đến chào từ biệt, kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Đại sứ Wendy Matthew đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác.
Tại Việt Nam, Thủ tướng đánh giá cao những đóng góp tích cực của cá nhân bà đại sứ.
Cũng như của đại sứ quán trong việc tăng cường và thúc đẩy quan hệ Việt Nam New Zealand.
Thủ tướng mong muốn bà đại sứ tiếp tục đóng góp cho sự phát triển quan hệ của hai nước.
Thủ tướng đã dành thời gian tiếp đại sứ New Zealand Wendy Matthew, bày tỏ vui mừng với những.
Gì mà quan hệ Việt Nam New Zealand đã đạt được trong thời gian qua.
Cũng như hy vọng sẽ có bước phát triển hơn nữa trong thời gian tới.